Công an tỉnh Thanh Hóa hôm nay cho biết, cơ quan an ninh điều tra vừa thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Hoàng Thị Hương, sinh năm 1982, quê quán ở thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, thường trú ở phường Yên Sở.
Quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội, phạm tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Khám xét tại nơi ở của Hương, công an thu giữ nhiều tài liệu và hàng chục hộ chiếu visa, máy tính.
Máy in màu, giấy tờ liên quan đến hoạt động tổ chức cho công dân xuất cảnh ra nước ngoài sang lao động trái phép.
Theo cơ quan điều tra, từ năm 2015, Hoàng Thị Hương thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn Bright Post Bright Việt Nam.
Do Hương làm tổng giám đốc. Dưới vỏ bọc công ty, Hương cấu kết với nhiều đối tượng chân rết ở nhiều tỉnh.
Thành phố trong cả nước để tư vấn du học, xuất khẩu lao động nước ngoài trái pháp luật.
Hiện cơ quan chức năng đang mở rộng điều tra làm rõ vụ án.